Thưa quý vị, sáng nay tại Học viện An ninh Nhân dân, Công an Đồng Hương Hưng Yên tại Hà Nội tổ chức họp mặt kỷ niệm 78 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân.
Tháng 8 năm 1945, 19 tháng 8 năm 2023 và 18 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tháng 8 năm 2005, 19 tháng 8 năm 2023, tới dự có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Nguyễn Hữu Nghĩa, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Hưng Yên.
Tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm đã ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao hoạt động và những đóng góp của Công an Đồng Hương Hưng Yên.
Tại Hà Nội trong thời gian qua, đồng thời bày tỏ mong muốn các hội viên tiếp tục cố gắng, nêu cao tinh thần đoàn kết, trách nhiệm, tổ chức nhiều hơn nữa.
Các hoạt động thiết thực có ý nghĩa, xây dựng hội ngày càng phát triển, đóng góp tích cực cho công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Và công cuộc phát triển kinh tế xã hội của đất nước nói chung, tỉnh Hưng Yên nói riêng.
Nhân dịp này, đồng chí Nguyễn Hữu Nghĩa, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Hưng Yên.
Đã báo cáo khái quát tình hình phát triển kinh tế xã hội của tỉnh trong thời gian qua.
Và mong muốn tiếp tục nhận được sự quan tâm giúp đỡ nhiều hơn nữa của các bộ ngành trung ương.
Của Công an Đồng Hương Hưng Yên tại Hà Nội trong thời gian tiếp theo.
Và mong muốn các thành viên của hội luôn đoàn kết, hoạt động hiệu quả.
Tạo cầu nối gắn kết những người con quê hương Hưng Yên, phát huy truyền thống vẻ vang của lực lượng công an nhân dân.
Tích cực đóng góp xây dựng quê hương đất nước ngày càng.